Liên quan đến vụ án này có hai bị cáo gồm Nguyễn Bá Nhật, Đỗ Văn Thương bị truy tố về tội môi giới hối lộ, ba bị cáo khác bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, bị cáo Phượng là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Từ năm 2016 đến năm 2022, Phượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhiều lần nhận tiền qua trung gian từ các bị cáo Nhật Thương.
Để làm nhiều bản kết luận giám định pháp y về bệnh tật giả, giúp cho các đối tượng đã bị kết án có đủ điều kiện.
Được Tòa án Nhân dân xét chấp hành án phạt tù.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Phượng 4 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác chịu mức án từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm tù về tội môi giới, hối lộ và đưa hối lộ.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ 10 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khách sạn Bình Minh, địa chỉ tại số 9 phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh.
Trong số này thì có 5.
Năm đối tượng hiện đang là các cầu thủ khoác áo câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Đây là những cầu thủ trụ cột thường xuyên giữ suất đá chính tại V-League.
Bao gồm tiền vệ Đinh Thanh Trung, trung vệ Nguyễn Ngọc Thắng, thủ môn Dương Quang Tuấn.
Tiền vệ Nguyễn Trung Học và trung vệ Nguyễn Văn Trường.
Trong số những cầu thủ bị tạm giữ hình sự thì đáng chú ý có tiền vệ Đinh Thanh Trung.
Quả bóng vàng 2017, từng vô địch V-League cùng năm với Quảng Nam.
Nguyễn Ngọc Thắng, trung vệ trẻ tiềm năng của U23 Việt Nam vừa tham dự vòng chung kết U23 châu Á.
Tại Qatar và Nguyễn Trung Học cũng là tiền vệ trụ cột gắn bó với Hà Tĩnh từ nhiều năm nay.
Hiện công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trạm cảnh sát giao thông Crong Búc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tịnh là đối tượng trộm cắp liên tỉnh.
Bước đầu thì tổ công tác làm rõ Tịnh đã trộm cắp chiếc xe đang lưu thông tại bãi biển An Bàng.
Ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vào ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Còn từ giữa tháng 9 năm 2023 đến nay, Tịnh đã từng gây ra 14 vụ trộm.
Trong đó thì có 5 vụ trộm xe mô tô, 5 vụ trộm túi xách bên trong có gần 9 triệu đồng.
Ba chiếc điện thoại di động và 4 vụ trộm điện thoại di động ở các thành phố có đông khách du lịch.
Như Nha Trang, Đà Nẵng, Hội An.
Đối tượng đã được bàn giao cho công an.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tiền Luân.
Lê Duy, Lê Thị Phương Trâm, Phan Thị Kim Xuyến cùng chú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Quang Lợi quê tại tỉnh Bình Phước về tội cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng trên thì đã ép một khách hàng trú tại quận Bình Thạnh khi đến nhà hàng Nariba.
Đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé.
Phải trả hơn 10 triệu đồng, gồm nhiều chi phí dịch vụ và thức uống phát sinh mà anh không yêu cầu sử dụng.
Khác với gói 40 đô la Mỹ một giờ đã được tư vấn ban đầu.
Nam khách hàng sau đó bị nhóm người trong quán Nariba hành hung, lột quần áo, quay video và đẩy ra ngoài đường.
Nạn nhân hốt hoảng xin vào bên trong rồi bị nhóm người tự ý lấy thẻ tín dụng quẹt thanh toán 9,5 triệu đồng.
Công an thị xã Hoàng Mai của tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về các tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Ba đối tượng gồm hai nữ và một nam trú tại xã Quỳnh Lập, huyện thị xã Hoàng Mai và xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Các đối tượng này nằm trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ từ huyện Quỳ Hợp về thị xã Hoàng Mai tiêu thụ.
Cơ quan công an thu giữ của các đối tượng 17 kg thuốc nổ công nghiệp, 100 kíp nổ và 35.